Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đã suy yếu và nhanh chóng di chuyển ra phía đông.
Nên trong 3 ngày tiếp theo, nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng trở lại.
Mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 19 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù và mưa nhỏ có thể xuất hiện ở vùng núi.
Phần nào làm ảnh hưởng đến người dân nơi đây.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên chỉ có mưa vài nơi, nền nhiệt cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày đạt ngưỡng là từ 26 đến 29 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 29 độ.
Với các tỉnh miền Trung trong 3 ngày tới, khu vực cũng không chịu ảnh hưởng.
Của hình thế gây mưa nào nên thời tiết chủ yếu là trạng thái ngày có nắng nhẹ.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện vài nơi, nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ có xu hướng gia tăng từ 2 đến 3 độ và cao nhất trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa, ngày nắng nhẹ, với mức nhiệt cũng trên đà tăng nhẹ.
Nền nhiệt ngày đêm trên khu vực là từ 22 đến 32 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên thời tiết ít có sự biến đổi trong 3 ngày tới.
Tại đây thì trời hầu như là không mưa, nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn.
Và nhiệt độ cao nhất ngày tăng nhẹ, giao động từ 29 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là trong những ngày tới.
Tại đây sẽ phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt tăng lên ngưỡng là từ 22 đến 35 độ.
Trong đó thì khu vực miền Đông Nam Bộ.
nhiệt độ có thể vượt ngưỡng ba mươi năm độ và có nắng nóng